Quý vị, chuyển đổi xanh, ứng dụng công nghệ cao hiện không còn là câu chuyện vận động động viên mà đã trở thành yêu cầu bắt buộc, nhất là đối với các doanh nghiệp xuất khẩu.
Thực tế cũng đã chứng minh với những doanh nghiệp theo hướng sản xuất xanh đều nhận được nhiều đơn đặt hàng cho đến cuối năm nay.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Một hệ thống tái chế nhựa với vòng đời lên đến 50 lần đã được doanh nghiệp này đưa vào hoạt động gần 4 năm qua.
Năm 2023, nhà máy thu gom xử lý sản xuất hơn 30.000 tấn rác thải nhựa và sẽ tăng gấp đôi công suất vào thời gian tới.
Cũng nhờ quy trình sản xuất xanh này, hàng tỷ chai nhựa đã được tái sinh và hơn 60% sản phẩm bao bì tái chế của doanh nghiệp đã xuất khẩu đi hàng chục quốc gia như Hoa Kỳ, châu Âu. Tái chế giấy, tái chế nhôm, tái chế nhựa thì cơ hội để chúng ta tiếp cận thị trường thế giới là có, tại vì nhu cầu của thế giới là có và thị trường của thế giới là có. Thì hy vọng ngành tái chế trong nước sẽ có những cái bước tiến.
Còn doanh nghiệp cơ khí chế tạo này đang từng bước xây dựng một hệ sinh thái bền vững đạt chuẩn ESG vì thị trường xuất khẩu chính.
Một nhà máy năng lượng xanh đã đi vào hoạt động, ứng dụng các nguồn tài nguyên tái tạo và tái chế trong sản xuất và lắp dựng.
Doanh nghiệp sẽ phát triển mạnh mẽ kết cấu thép để giảm phát thải CO2 tới 30% và có thể tái chế.
Năm nay, tập đoàn này còn dự định sẽ trồng rừng để đảm bảo trung hòa carbon.
Vì thế thị phần xuất khẩu của doanh nghiệp kỳ vọng sẽ tươi sáng đến năm 2025 với mức tăng trưởng trên 30% và sẽ đạt mục tiêu 1 tỷ đô la Mỹ trước năm 2025.
Chúng tôi sẽ đầu tư cơ sở hạ tầng, máy móc thiết bị hiện đại và sử dụng các cái nguồn năng lượng sạch như năng lượng tái tạo vào trong sản xuất.
Cũng như là các cái thiết bị công nghệ giảm phát thải CO2.
Và chúng tôi sẽ triển khai các cái ứng dụng các phần mềm để đo kiểm các cái chỉ số và tiến đến đạt cân bằng phát thải CO2 trong các nhà máy.
Các doanh nghiệp cũng cho biết để mở rộng xuất khẩu thì con đường duy nhất là chuyển đổi xanh.
Trong đó tập trung nâng cao chất lượng sản phẩm với yêu cầu xanh hơn, cũng như đảm bảo yêu cầu an toàn vệ sinh thực phẩm của thị trường nhập khẩu. Sản xuất.